Bộ Công Thương đã có công văn hỏa tốc số 7567 đề nghị Sở Công Thương các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tập trung triển khai các biện pháp cụ thể nhằm ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi xâm nhiễm vào Việt Nam.
Đồng thời yêu cầu phải đảm bảo cung cầu mặt hàng thịt lợn.
Bộ Công Thương yêu cầu các sở công thương theo dõi sát tình hình diễn biến cung cầu thị trường.
Đối với mặt hàng thịt lợn để chủ động có phương án hoặc đề xuất giải pháp bảo đảm cân đối cung cầu.
Ổn định thị trường, đồng thời không để xảy ra tình trạng bất ổn về thị trường trong nước.
nhất là trong dịp cuối năm và Tết Nguyên đán Kỷ Hợi hai nghìn mười chín.
Cùng với đó, các sở công thương cũng chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan thuộc bộ.
Theo dõi sát diễn biến tình hình nhập khẩu thịt và các sản phẩm từ thịt lợn.
Đặc biệt là các quốc gia và vùng lãnh thổ đã phát hiện dịch tả lợn châu Phi.
Từ đó, thống nhất giải pháp kiểm soát nhập khẩu với các bộ ngành liên quan.
Nhằm ngăn chặn sự xâm nhiễm và lây lan dịch bệnh.